Mùa đông khí hậu lạnh, trời hanh khô kèm theo các cơn mưa là điều kiện thuận lợi cho vi khuẩn sinh sôi và phát triển.
Hen suyễn, đột quỵ, ngứa ngoài da, viêm xoang, đau khớp là những bệnh thường gặp khi thời tiết trở lại.
Nhiệt độ xuống thấp, gió rét và thiếu ánh sáng mặt trời làm cho một số bệnh trầm trọng hơn.
Sau đây là một số bệnh thường gặp khi mùa đông đến.
Đầu tiên, cảm lạnh.
Cảm lạnh là một bệnh lý phổ biến, thường gặp ở tất cả các đối tượng, đặc biệt là ở trẻ em và người cao tuổi.
Đây là một bệnh về đường hô hấp do bị nhiễm virus đường hô hấp.
Tuy mức độ không nặng như cảm cúm nhưng vẫn gây cho người bệnh cảm giác mệt mỏi, thiếu năng lượng cho các sinh hoạt thường ngày.
Bạn có thể phòng tránh cảm lạnh bằng cách rửa tay thường xuyên.
Điều này giúp bạn loại bỏ vi khuẩn mà bạn có thể bị nhiễm từ việc chạm vào các đồ vật được sử dụng chung với những người xung quanh.
Chẳng hạn như công tắc đèn và tay nắm cửa.
Điều quan trọng là phải rửa tay đúng cách.
Cần phải giữ cho nhà cửa và đồ gia dụng như ly, tách và khăn sạch sẽ.
Đặc biệt là nếu ai đó trong nhà bạn đang bị ốm.
Nếu bạn bị cảm lạnh, hãy sử dụng khăn giấy dùng một lần thay vì khăn tay để tránh phải rửa tay và giặt khăn liên tục. 2.
Viêm họng.
Đau họng thường xảy ra vào mùa đông và phần lớn nguyên nhân là do nhiễm virus.
Có một số bằng chứng cho thấy sự thay đổi và chênh lệch nhiệt độ.
Chẳng hạn như đi từ một căn phòng ấm áp ra ngoài trời lạnh giá cũng là nguyên nhân ảnh hưởng đến cổ họng.
Một trong những biện pháp khắc phục nhanh chóng và dễ dàng thực hiện khi bị đau họng là súc miệng với nước muối ấm.
Mặc dù nước muối không chữa được khi bạn bị nhiễm trùng.
Nhưng nó có tính chống viêm và có tác dụng làm dịu cổ họng đang bị viêm rát.
Ba, bệnh phổi phế quản.
Các bệnh này phát triển mạnh khi thời tiết lạnh.
Người chưa mắc bệnh thì dễ mắc, người đang mắc bệnh thì có xu hướng tăng nặng.
Người đã chữa khỏi thì bệnh dễ tái phát.
Bệnh thường xảy ra ở trẻ nhỏ và người già.
Quá nửa số tử vong của người già trong năm là vào mùa lạnh.
Hầu hết số tai biến do bệnh tật gây ra cũng xảy ra vào mùa này.
Các bệnh phổi phế quản thường gặp.
Hen phế quản, đợt cấp của tâm phế mạn COPD.
Giãn phế quản, viêm khí phế quản cấp.
Đặc biệt, viêm phổi mắc phải ở cộng đồng.
Bệnh có thể xảy ra sau một đợt cảm cúm.
Thường xảy ra và có thể phát thành dịch vào mùa này.
Ngoài ra, lao phổi nếu không được chăm sóc, giữ gìn.
Điều trị tốt sẽ nặng lên trong mùa lạnh.
Các thể lao tổn thương rộng, phá hủy nhiều.
Gây suy kiệt thể trạng gầy yếu.
Lao trẻ em mùa đông xuân có tỷ lệ tử vong cao. 4.
Đau khớp, viêm khớp.
Nhiều người bị viêm khớp cho biết.
Khớp của họ trở nên đau đớn và cứng hơn vào mùa đông.
Dù không rõ nguyên nhân.
Mùa đông, thời tiết lạnh ẩm.
Khiến tình trạng bệnh của người bị khớp trở nên nặng hơn.
Viêm khớp dạng thấp, thấp tim và gút.
Là ba bệnh dễ lên những đợt cấp tính nhất trong mùa đông.
Trong đó viêm khớp dạng thấp.
Là bệnh khớp mãn tính kéo dài trong nhiều năm.
Và có thể gây ra những di chứng nặng nề như dính, biến dạng khớp.
Triệu chứng của bệnh là viêm nhiều khớp.
Điển hình là viêm khớp cổ tay, bàn tay, đốt tay, khớp chân.
Và diễn biến thường kéo dài.
Người bệnh cũng có thể bị cứng khớp vào buổi sáng.
Gây khó cử động các khớp và kéo dài hàng giờ.
Viêm khớp dạng thấp diễn biến từng đợt.
Giai đoạn đầu, nếu được phát hiện sớm và chữa trị tích cực đúng cách.
Bệnh có thể diễn biến tốt.
Nếu bệnh đã chuyển sang giai đoạn 2.
Xuất hiện tổn thương ở sụn khớp và đầu xương.
Người bệnh có nguy cơ bị biến dạng khớp.
Dính khớp, cứng khớp và mất khả năng vận động của khớp.
Viêm xoang.
Khi chiếc mũi của chúng ta gặp phải các vấn đề như đau, chảy dịch, nghẹt, khó thở.
hoặc bị điếc mũi thì đây là dấu hiệu cảnh báo đã mắc viêm xoang.
Bệnh viêm xoang được chia làm hai loại.
Là viêm xoang cấp tính và mãn tính.
Trong đó, những người mắc viêm xoang mãn tính dễ tái phát hơn và nguy hiểm hơn.
Vì thế, khi thấy có các dấu hiệu của viêm xoang.
Bạn cần đi khám tai mũi họng càng sớm càng tốt.
Để có kết quả chính xác và điều trị kịp thời.
Tiếp theo là viêm tai giữa cấp.
Viêm tai giữa cấp là tình trạng viêm nhiễm ở màng nhĩ và hòm nhĩ.
Nguyên nhân gây ra bệnh có thể do chúng ta bị cảm cúm.
Viêm amidan, viêm xoang, viêm VA.
Bệnh viêm tai giữa cấp xảy ra do sự thay đổi áp suất khi đi máy bay.
Hoặc điều kiện làm việc thiếu không khí, bí bách.
Bệnh viêm tai giữa cấp nếu không được điều trị kịp thời.
Dịch có thể biến chứng thành viêm tai giữa thanh dịch.
Viêm tai giữa mãn thủng nhĩ hay viêm xương chũm.
Để chữa bệnh cần phải dùng kháng sinh, kháng viêm và giảm đau.
Đồng thời súc họng bằng nước muối thường xuyên.
Trường hợp bị viêm tai giữa cấp thì nên trích rạch màng nhĩ.
để dẫn lưu mủ hoặc phẫu thuật để điều trị bệnh viêm tai giữa mãn thủng nhĩ.
Hoặc viêm xương chũm.
Đau dạ dày do lạnh.
Thời tiết lạnh thường gây đau dạ dày và vết loét có vẻ đau nhiều hơn.
Trong khi chưa có phương pháp hữu hiệu ngăn chặn viêm loét dạ dày.
Bạn có thể giảm nguy cơ mắc bệnh bằng cách chăm sóc bản thân để tăng sức đề kháng.
Để tình trạng đau dạ dày không trở nên nghiêm trọng.
Bạn cần thư giãn, tránh gặp stress, đồng thời bổ sung dinh dưỡng đầy đủ.
Để cơ thể trở nên khỏe hơn.
8. Tay lạnh.
Hiện tượng tay bị lạnh là một tình trạng phổ biến khiến ngón tay và ngón chân bạn thay đổi màu sắc.
Và trở nên rất đau đớn trong thời tiết lạnh.
Các ngón tay có thể chuyển sang màu trắng, sau đó là màu xanh.
Cuối cùng trở nên đỏ và sưng tấy.
Các mạch máu nhỏ ở bàn tay và bàn chân bị co thắt lại.
Khiến lưu lượng máu đến tay và bàn chân của bạn giảm.
Vì thế đừng hút thuốc hoặc uống cà phê.
Cả hai có thể làm trầm trọng thêm các triệu chứng.
Và luôn luôn đeo găng tay, vớ và giày dép ấm khi ra ngoài trong thời tiết lạnh. 9.
Bệnh cúm.
Người ở độ tuổi 65 trở lên.
Phụ nữ có thai và người có bệnh mãn tính như tiểu đường, bệnh thận và bệnh phổi tắc nghẽn.
Đặc biệt có nguy cơ tử vong khi mắc cúm.
Cách tốt nhất để phòng ngừa bệnh cúm là tiêm vaccine.
Thuốc chủng ngừa cúm bảo vệ tốt cho cơ thể chống chọi lại virus này.
và kéo dài được một năm.
Nếu bạn trên 65 tuổi hoặc có tình trạng sức khỏe mắc bệnh mãn tính.
Bạn nên tiêm vaccine chống phế cầu khuẩn và phòng ngừa bệnh viêm phổi. 10.
Bệnh hen suyễn.
Không khí lạnh là một yếu tố chính gây ra các triệu chứng hen như thở khò khè và thở dốc.
Những người bị hen nên đặc biệt cẩn thận vào mùa đông.
Ở trong nhà vào những ngày nhiệt độ xuống thấp và gió rét.
Nếu bạn phải đi ra ngoài, hãy đeo khăn hoặc khẩu trang che kín mũi miệng.
Hãy mang các loại thuốc thông thường và giữ thuốc dạng hít hoặc dạng xịt bên mình.
Luôn chú ý giữ ấm để tránh bị bệnh suyễn tấn công.
mười một cội trứng norovirus
Norovirus là một loại virus phổ biến gây viêm ở dạ dày, ruột và cực kỳ dễ lây nhiễm.
Nó có thể bị nhiễm quanh năm ở bất cứ thời điểm nào.
Nhưng phổ biến hơn là vào mùa đông.
Và dễ lây nhiễm hơn ở những nơi như khách sạn, bệnh viện, nhà điều dưỡng và trường học.
Khi bị nhiễm norovirus, người nhiễm có cảm giác rất khó chịu.
Nhưng rất may triệu chứng chỉ kéo dài vài ngày.
Khi người bệnh bị nôn mửa và tiêu chảy.
Điều quan trọng là uống nhiều nước để tránh mất nước.
Đặc biệt ở trẻ nhỏ và người cao tuổi.
Do vậy, người bệnh cần uống nước bù điện giải là hiệu quả nhất.

Các cơn đau tim thường phổ biến hơn vào mùa đông.
Điều này có thể là do thời tiết lạnh làm tăng huyết áp và gây nhiều áp lực hơn lên tim.
Trái tim của bạn cũng phải làm việc nhiều hơn để duy trì nhiệt của cơ thể khi trời lạnh.
Hãy giữ ấm căn nhà của bạn.
Duy trì nhiệt độ phòng ở mức thấp nhất là 18 độ C.
Và sử dụng bình nước nóng hoặc chăn điện để giữ ấm trên giường.
Hãy mặc ấm khi bạn đi ra ngoài.
Bằng cách nhớ đội mũ, quàng khăn và đeo găng tay.

Nhiều người Việt Nam có thói quen tập thể dục vào giờ không khoa học.
Trời lạnh vẫn đi tập trong thời tiết gió lạnh.
Đây là một thói quen không tốt.
Vào mùa lạnh, người dân cần thay đổi thói quen tập thể dục.
Không nên tập quá sớm thay vì 4, 5 giờ.
Có thể đổi sang 8, 9 giờ sáng.
Khi tập, cần căn cứ theo sức chịu đựng có thể vận động.
Thống kê cho thấy tỷ lệ bệnh nhân đột quỵ được đưa đến bệnh viện cấp cứu trong giờ vàng.
Để can thiệp còn rất thấp.
Trong năm 2016, số bệnh nhân vào viện trong khung giờ vàng được điều trị tái thông bằng thuốc.
chỉ chiếm một năm
1,5%. Tỷ lệ này tăng lên 2,5% trong năm 2017.
Và năm 2018 có 3,5.
Trong gần 7.000 bệnh nhân được điều trị.
Bệnh nhân vào viện trong 4 đến 6 giờ sau khi có các triệu chứng.
Được xem là giờ vàng để được can thiệp sớm.
Chi phí điều trị thấp và tránh được những di chứng nặng không mong muốn. 14.
Ngứa ngoài da.
Một trong những bệnh phổ biến nhất vào mùa đông là ngứa ngoài da.
Trời lạnh, độ ẩm thấp.
Và thói quen tắm nước nóng khiến da khô.
Ngứa ngáy, khó chịu.
Cách phòng tránh bệnh này đó là.
Tránh xa các loại thực phẩm ăn nhiều dầu mỡ.
Ăn nhiều hoa quả và rau xanh.
Uống nhiều nước.
Bổ sung các loại axit béo.
Sử dụng dầu dừa, dầu ô liu để cung cấp độ ẩm cho da.
Không nên tắm bằng nước quá nóng.
Các triệu chứng sung huyết, đau đầu, ho, chảy nước mũi.
Khiến nhiều người cảm thấy khổ sở trong suốt mùa đông.
Thời tiết lạnh khiến xoang bị tắc nghẽn.
Viêm phù nề.
Sự lưu thông không khí bị ứ.
Trệ, các dịch nhầy ứ đọng tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các vi khuẩn gây bệnh phát triển.
Để phòng và tránh bệnh tái phát trong mùa lạnh.
Cần chú ý giữ ấm cơ thể.
Tránh bụi bẩn, vệ sinh hốc mũi hàng ngày.
Sử dụng khẩu phần ăn lành mạnh.
Và uống nhiều chất lỏng để không bị cảm lạnh.